Vâng thưa quý vị, vào trưa ngày 20 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông tin có 51 ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận.
Trong đó có 28 ca trong khu cách ly và 23 ca tại cộng đồng.
Điều đáng chú ý là có 13 ca tại trung cư HH4C Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã tiến hành phong tỏa trung cư HH4C Linh Đàm và tiến hành xét nghiệm toàn bộ cư dân của tòa nhà với hơn 2.000 người.
Như vậy là tính từ ngày 29 tháng 4 cho đến nay, toàn thành phố ghi nhận 2.474 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và trong đó số mắc ghi nhận tại cộng đồng là 1.267 và số mắc là đối tượng đã được cách ly là một.
Thưa quý vị, sau khi được phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 5, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã nhanh chóng tiến hành tiêm phòng.
Cho cán bộ chiến sĩ công an Đà Nẵng và công an các đơn vị thuộc bộ đóng quân trên địa bàn Đà Nẵng.
Và trong đợt này, bệnh viện sẽ đẩy nhanh tiến độ tiêm phòng cho 100% cán bộ chiến sĩ.
Để đảm bảo an toàn cho lực lượng đang trực tiếp làm nhiệm vụ trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Trong đợt này, Bệnh viện 199 được phân bổ 1.120 liều vaccine Moderna và 2.200 liều vaccine AstraZeneca.
Bệnh viện sẽ tiến hành tiêm toàn bộ mũi 1 cho cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và tiêm nhắc lại mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Dự kiến trong đợt này sẽ hoàn thành việc tiêm vaccine cho 100% cán bộ chiến sĩ công an.
Đây là nhiệm vụ cấp bách để đảm bảo an toàn cho lực lượng đang trực tiếp làm nhiệm vụ trên tuyến đầu chống dịch.
Chúng tôi thường xuyên tiếp cận với rất nhiều người, trong đó khả năng lây nhiễm dương tính với Covid-12 là khả năng rất là cao. Chúng tôi thực hiện tốt những cái biện pháp phòng chống dịch 5K và thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ của một chiến sĩ công an. Cho nên là cái khả năng lây nhiễm nó cũng có phần nào thì được cái sự chuẩn bị.

Phòng ngừa tốt và tạo được cái sự tin tưởng cho nhân dân trong cái giai đoạn. Sau khi tiêm cho toàn bộ lực lượng công an trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Bệnh viện 199 sẽ hỗ trợ tiêm chủng cho công an các đơn vị ở khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Hiện bệnh viện đang huy động toàn bộ nhân lực để nhanh chóng đẩy nhanh tiến độ.
Trong đợt giãn cách này thì cũng rất là khó khăn về nguồn nhân lực.
Nhưng mà với vai trò và trách nhiệm của bệnh viện 199 là phải phục vụ cán bộ chiến sĩ khu vực miền Trung Tây Nguyên, thì 199 đã đưa ra một kế hoạch rất rõ ràng, cụ thể trong vấn đề tiêm vaccine. Thì hiện nay.
Là toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Ở tại khoa phòng thì đã tập trung về để làm công tác tiêm chủng cho công an.
Thứ hai nữa là để đảm bảo được công tác phòng chống dịch thì bệnh viện 199 đã thông báo.
Cho tất cả các đơn vị tiêm theo giờ và để đảm bảo công tác giãn cách.
Sau khi các cán bộ chiến sĩ hoàn thành tiêm mũi 1 được 4 tuần và mũi 2 được 2 tuần.
Bệnh viện sẽ tiến hành xét nghiệm kháng thể để đánh giá hiệu quả của việc tiêm vaccine.
Đồng thời trong đợt này, Bệnh viện 199 cũng đang triển khai đào tạo.
Hướng dẫn và cấp phát test nhanh cho công an các đơn vị để chủ động trong công tác phòng chống dịch.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Vừa xác minh và làm rõ danh tính 8 trường hợp đăng tin sai sự thật liên quan đến chủ trương.
Phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong ngày 19 tháng 8, mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An chưa ban hành bất cứ quyết định.
Nào để nâng mức giãn cách xã hội ở địa bàn thành phố Vinh. Tuy nhiên, nhiều cá nhân đã đăng tin.
Sẽ áp dụng chỉ thị 16 cộng từ giờ ngày 20 tháng 8 trên mạng xã hội Facebook khiến người dân hoang.
Mang, đổ xô đi mua lương thực thực phẩm tích trữ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Ngay khi xuất hiện thông tin, Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức xác minh và làm rõ danh tính của.
Những trường hợp vi phạm, lực lượng công an đã triệu tập làm việc với 8 trường hợp đăng tin sai sự thật.
Nói trên, hiện cơ quan chức năng đang hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định với mức xử phạt vi phạm.
Hành chính từ 5 triệu cho đến 10 triệu đồng mỗi trường hợp.
Thưa quý vị, trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã xây dựng và triển khai.
Ứng dụng phần mềm quản lý di biến động của người ra vào vùng dịch. Tại tỉnh Đồng Tháp, 28 chốt kiểm soát.
Dịch bệnh liên tỉnh trên đường bộ và đường thủy đều đã triển khai ứng dụng phần mềm này.
Người dân khi đến các chốt kiểm soát liên tỉnh đều phải khai báo thông tin di chuyển nội địa.
Tại website của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, địa chỉ suckhoe.dancuquocgia.gov.vn. Nếu người dân mà tự khai báo ở nhà trên cái điện thoại thông minh hoặc là một trên cái máy tính mà có kết nối mạng internet thì trên hệ thống sẽ cung cấp cho cái người dân mỗi người một cái mã code. Vậy thì khi qua chốt, người dân chỉ cần trình cái mã code đó thì lực lượng kiểm tra tại các chốt kiểm dịch chỉ cần quét cái mã code và đối chiếu với thông tin, người dân sẽ được nhanh chóng qua.
Đối với hệ thống này, người dân có thể khai báo thông tin ở bất cứ nơi đâu bằng điện thoại thông minh.
Hoặc máy tính có kết nối internet. Công dân truy cập vào địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Hệ thống sẽ cung cấp mẫu khai báo di chuyển nội địa. Sau khi thông tin được cập nhật đầy đủ.
Hệ thống sẽ cung cấp cho mỗi công dân một mã QR có giá trị 72 giờ kể từ khi khai báo.
Người dân đến các chốt kiểm soát dịch chỉ cần cung cấp mã QR kèm theo các giấy tờ tùy thân.
Để cán bộ tại chốt kiểm dịch đối chiếu. Điều này vừa tiết kiệm thời gian khai báo.
Vừa đảm bảo giữ khoảng cách và hạn chế tiếp xúc qua lại để phòng ngừa dịch bệnh.
Hệ thống này thì khai báo này thì mới được hướng dẫn vừa mới xong.
Theo như tôi biết thì nhân viên y tế hướng dẫn thì sau này mình có đi lại mà quét bằng cái tờ khai mới này.
Thì nó sẽ thuận tiện hơn, nhanh hơn.
Mà ít có tiếp xúc với các cái vật dụng để khai báo á, giấy viết đồ nó an toàn hơn.
Trường hợp người dân không có điện thoại thông minh để khai báo thì phải ghi thông tin vào giấy khai báo y tế.
Theo mẫu của Bộ Công an. Cán bộ tại chốt kiểm soát sẽ đối chiếu và cập nhật thông tin vào hệ thống.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Đối với phần mềm do Bộ Công an xây dựng, khi khai báo thông tin trực tuyến.
Hoặc khai báo y tế theo mẫu giấy, công dân cần cung cấp đầy đủ, chính xác các mục bắt buộc về nhân thân.
Tất cả những thông tin này sẽ cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, góp phần phục vụ công tác.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 kịp thời, hiệu quả.
Mặc dù áp dụng nhiều biện pháp trong thời gian giãn cách, nhưng số ca nhiễm mới trên địa bàn tp Hcm.
Vẫn tăng cao, trong đó số ca nhiễm mới trong cộng đồng liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra 5 giải pháp tăng cường nâng cao các biện pháp phòng chống dịch.
Kể từ giờ ngày 23 tháng 8.
Thứ nhất, người dân thành phố đảm bảo việc thực hiện quy định về giãn cách xã hội, ai ở đâu ở yên đó.
Nhà cách ly với nhà, tổ dân phố cách ly tổ dân phố, khu phố, ấp cách ly khu phố, ấp, phường, xã, thị trấn.
Cách ly phường, xã, thị trấn. Thứ hai, tập trung chăm lo F0, điều trị người có triệu chứng.
Chuyển nặng, hạn chế tỷ lệ tử vong. Thứ ba, tiếp tục tiến hành lấy mẫu xét nghiệm người dân.
Ở những khu vực vùng đỏ trên bản đồ COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh. Thứ tư, tăng cường đẩy mạnh.
Việc tiêm vaccine cho người dân. Thứ năm, thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Tiếp tục chăm lo đầy đủ, hỗ trợ nhanh chóng đến người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Yếu thế tại địa bàn dân cư. Theo đó, đề nghị người dân bình tĩnh, yên tâm thực hiện 5K cộng vaccine.
Cộng thuốc uống, không tập trung mua gom hàng hóa thực phẩm. Thành phố đã chuẩn bị các phương án.
Đảm bảo cung ứng hàng hóa trong thời gian thực hiện các biện pháp phòng chống dịch nêu trên.